Dân Phú Yên. Quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức nóng nhất trên kênh báo Sức khỏe và Đời sống liên quan đến vụ việc Bí thư Cô Tô bị tố cáo cưỡng hiếp.
Mới đây, theo ông Ngô Văn Sửu, việc tỉnh Quảng Ninh đề nghị xem xét kỷ luật ở mức cao nhất đối với bí thư huyện ủy Cô Tô Lê Hùng Sơn là mức khai trừ đảng.
Ngày 26 tháng 11, tỉnh Quảng Ninh cho biết Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh đã họp thống nhất báo cáo, đề nghị Ủy ban Kiểm tra Trung ương xem xét.
Đề nghị cấp có thẩm quyền.
Thi hành kỷ luật nghiêm minh theo quy định của Đảng ở mức cao nhất đối với ông Lê Hùng Sơn, tỉnh ủy viên, bí thư huyện ủy, chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Cô Tô.
Việc đề nghị này là do ông Sơn đã vi phạm rất nghiêm trọng tiêu chuẩn đảng viên, cấp ủy viên, trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên.
Những điều đảng viên không được làm, vi phạm quy định của Ban Thường vụ Tỉnh ủy về thực hiện văn hóa, văn minh công sở.
Về rèn luyện, giữ gìn phẩm chất đạo đức, lối sống và các quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước, làm giảm uy tín của tổ chức Đảng.
Gây dư luận rất xấu, bức xúc trong cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Trao đổi với phóng viên, ông Ngô Văn Sửu, nguyên vụ trưởng vụ 1, Ủy ban Kiểm tra Trung ương cho biết, theo điều lệ của Đảng.
Đối với đảng viên chính thức sẽ có các hình thức kỷ luật gồm khiển trách, cảnh cáo, cách chức và khai trừ.
Như vậy, theo ông Sửu, việc tỉnh Quảng Ninh đề nghị xem xét, thi hành kỷ luật ở mức cao nhất đối với ông Sơn là mức khai trừ Đảng.
Nguyên vụ trưởng vụ 1, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhấn mạnh, với những vi phạm rất nghiêm trọng của ông Sơn mà tỉnh Quảng Ninh nêu ra cho thấy rõ.
Ông này đã vi phạm 19 điều đảng viên không được làm, quy định 41 của Bộ Chính trị về miễn nhiệm, từ chức đối với cán bộ.
Rõ ràng với những vi phạm rất nghiêm trọng của ông Sơn được tỉnh Quảng Ninh nêu ra, có thể thấy là người đứng đầu một huyện đảo.
Nhưng đã tha hóa, suy thoái đạo đức, phẩm chất, lối sống, vi phạm những điều đảng viên không được làm, pháp luật của nhà nước.
Người lãnh đạo như vậy thì không đảng viên, nhân dân nào có thể chấp nhận, tin được và làm giảm uy tín của tổ chức đảng.
Do đó, việc xử lý kỷ luật cao nhất đối với ông Sơn là đúng, cần thiết, ông Sửu nêu rõ.
Một chuyên gia trong lĩnh vực xây dựng Đảng cũng cho hay, trường hợp ông Lê Hùng Sơn.
Bí thư Cô Tô là diện cán bộ do Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh quản lý.
Trường hợp vi phạm, khuyết điểm cần phải xử lý kỷ luật Đảng ở mức cao nhất, theo đề nghị của Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh.
Hồ sơ sẽ được báo cáo lên Ủy ban Kiểm tra Trung ương xem xét.
Sau khi Ủy ban Kiểm tra Trung ương họp, xem xét thấy nội dung đúng như Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh đã báo cáo.
Thì sẽ đề nghị Ban Bí thư xem xét, thi hành kỷ luật ở mức cao nhất đối với ông Lê Hùng Sơn.
Cơ quan có thẩm quyền xử lý kỷ luật Đảng ở mức cao nhất, khai trừ đối với diện cán bộ cấp tỉnh ủy viên là Ban Bí thư.
Bí thư huyện ủy Cô Tô bị tố cáo hiếp dâm nhân viên nữ sau một buổi tiệc nhậu.
Câu chuyện đang được điều tra bởi các cơ quan chức năng, nhưng không một ai nghe được những thông tin này lạ lẫm.
Với việc có những nhân viên nữ cấp dưới xuất hiện trên bàn tiệc cùng sếp.
Điều nhân viên nữ đi nhậu cùng lãnh đạo như là việc đương nhiên, không còn lạ lẫm.
Ngày nay trong những cuộc vui, rất thường bắt gặp hình ảnh người ta thích thú với việc ép phụ nữ uống rượu bia.
Và một cô gái nào đó trụ vững trên bàn nhậu hoặc khiến cho những người đàn ông khác phải say đã trở thành khoái cảm của những người có mặt.
Trước đó vào ngày 12 tháng 11, sau khi nhận được đơn tố cáo của công dân đối với ông Lê Hùng Sơn về hành vi cưỡng hiếp.
Tỉnh Quảng Ninh đã họp và quyết định đình chỉ công tác đối với ông này.
Đồng thời, giao tổ chức đảng, các cơ quan chức năng bảo vệ pháp luật.
Chỉ đạo nghiên cứu nội dung đơn tố cáo của công dân về hành vi cưỡng hiếp của ông Lê Hùng Sơn.
Khẩn trương vào cuộc điều tra, xem xét, sớm có kết luận cụ thể về vụ việc và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật nếu có.
Luật sư Giang Hồng Thanh, văn phòng luật sư Giang Thành, đoàn luật sư Hà Nội cho hay.
Theo quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự, việc tố cáo ông Lê Hùng Sơn có hành vi cưỡng hiếp thuộc loại tố giác tội phạm.
Luật sư Thành dẫn điều 147 Bộ luật Tố tụng hình sự quy định.
Trong thời hạn 20 ngày kể từ ngày nhận được tố giác về tội phạm.
Cơ quan điều tra phải kiểm tra, xác minh và ra một trong các quyết định như khởi tố vụ án hình sự, không khởi tố vụ án hình sự, tạm đình chỉ giải quyết.
Thời hạn này có thể gia hạn nhưng không quá hai lần, mỗi lần 2 tháng.
Nếu xác định ông Sơn có hành vi phạm tội như nội dung tố giác, cơ quan điều tra sẽ ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với ông Sơn về tội hiếp dâm theo điều 141 Bộ luật hình sự.
Hoặc tội cưỡng dâm theo điều 143 bộ luật này.
Trường hợp không có sự việc như đơn tố giác, cơ quan điều tra sẽ ra quyết định không khởi tố vụ án hình sự vì không có sự việc phạm tội.
Hoặc hành vi quan hệ tình dục của ông Sơn với người tố giác không cấu thành tội phạm.
Luật sư Thanh chỉ rõ, cần hiểu hiếp dâm là việc một người dùng vũ lực, đe dọa dùng vũ lực hoặc lợi dụng tình trạng không thể tự vệ được của nạn nhân.
Hoặc thủ đoạn khác giao cấu hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác trái với ý muốn của nạn nhân.
Còn cưỡng dâm là việc một người dùng thủ đoạn khiến người lệ thuộc mình hoặc người đang ở trong tình trạng quẫn bách.
Phải miễn cưỡng giao cấu hoặc miễn cưỡng thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác.
Nam luật sư cho biết thêm, trong trường hợp cơ quan điều tra kết luận việc tố giác là sai sự thật.
Khi đó người tố giác có thể bị xử lý hình sự về tội vu khống nếu ông Sơn có yêu cầu cơ quan điều tra xử lý.
Trước khi bí thư, Chủ tịch Ubnd huyện Cô Tô, Quảng Ninh.
Đình chỉ công tác, xem xét kỷ luật vì vi phạm đạo đức, lối sống thì đã có không ít cán bộ.
Lãnh đạo cấp sở phòng bị mất chức vì sàm sỡ cấp dưới.
Vụ việc này làm chúng ta nhớ lại chuyện xảy ra ở Hà Tĩnh hồi đó.
Còn nhớ có cô giáo mầm non đã chia sẻ với báo chí. Trong bữa tiệc, khi chén bia chén rượu vào.
Sẽ không tránh khỏi những hành động như ôm vai bá cổ, tỏ thái độ thì không được, sợ mất lòng quan khách.
Thậm chí là bị cấp trên phê bình gay gắt. Nhưng nếu dễ dãi quá sẽ bị lần lướt lợi dụng.
Khi nào có một chuyện lộ ra, vỡ lở, thậm chí có những sự trả giá đau đớn. Nhưng rồi nay mai vẫn tiếp tục.
Nhân viên nữ phải tham gia các cuộc nhậu nhẹt, tiếp khách cùng cấp trên.
Tất nhiên, cũng không đánh giá khắt khe câu chuyện phụ nữ trên bàn nhậu.
Cũng như không nên đánh giá việc phụ nữ sử dụng rượu bia là xấu.
Việc uống rượu bia theo nhu cầu, đúng cách, đúng mực, đảm bảo sức khỏe và không ảnh hưởng đến những người xung quanh.
Đến gia đình và xã hội thì hoàn toàn không có việc gì phải chê trách.
Tuy nhiên, cung cách đối xử với phụ nữ trên bàn nhậu theo kiểu coi nhân viên nữ cấp dưới có vai trò tiếp khách.
Buộc phải chạm ly, phải uống cạn, phải động chạm và tạo cảm hứng cho những người đàn ông trên bàn nhậu lại là một câu chuyện rất khác.
Ép họ uống, phấn khích khi họ khiến người khác say, khích bác để tất cả cùng uống đến say mềm.
Là những thứ văn hóa rất phản cảm.
Tuy bề ngoài có vẻ tán dương những người phụ nữ hiện đại biết uống rượu, dám sống hết mình.
Nhưng về bản chất là rất bất bình đẳng giới khi thực ra những người trên bàn nhậu coi phụ nữ uống rượu.
Chỉ để đem lại sự vui vẻ và cảm hứng cho họ.
Có người sẽ nói rằng là phụ nữ để không rơi vào tình trạng như cô nhân viên ở huyện Cô Tô.
Thì sao không từ chối việc bị ép uống rượu hoặc từ chối việc đi tiếp khách?
Tất nhiên, trong thực tế cũng có những nữ nhân viên coi.
Việc được đi tiếp khách cùng sếp như một cách để tiếp cận các mối quan hệ.
Cũng như không thể phủ nhận, có thể có những người muốn hoặc tình nguyện làm việc đó một cách vui vẻ.
Nhưng đứng ở góc độ nào đó, chúng ta đều hiểu rằng để xin việc vào các cơ quan nhà nước.
Hay kể cả công ty tư nhân là việc không hề dễ dàng.
Và nhiều người buộc phải làm như vậy nếu không muốn làm mất lòng cấp trên.
Và cho dù có những người phụ nữ tự nguyện, thì việc lợi dụng chức trách để ép buộc.
Hoặc chỉ là sử dụng cấp dưới vào những việc như thế.
Lỗi trước hết vẫn thuộc vào những người có chức, có quyền và có tiền.
Câu chuyện bí thư huyện ủy Cô Tô trắng đen thế nào?
Rồi đây các cơ quan chức năng sẽ làm rõ, có xử lý thích đáng.
Nhưng sự việc xảy ra ở Cô Tô khiến chúng ta hiểu rằng chắc chắn đây không phải là nơi đầu tiên.
Cũng không là nơi cuối cùng nữ nhân viên cấp dưới xuất hiện trên bàn nhậu của cấp trên.
Và rồi những hệ lụy xảy ra.
Dù những cấp trên rất đáng trách thì tự mình, phụ nữ ý thức về bình đẳng.
Là không để bị lợi dụng trở thành trò vui trên bàn tiệc.